Xúc trực tiếp nhiều lần với bệnh nhân số 461, sau đó có tiếp xúc với nhiều người khác. Hiện bệnh nhân đang được cách ly tại chùa và chưa thấy có dấu hiệu bất thường. Bệnh nhân số 550 sinh năm 1945 là nữ, trú tại chùa Bảo Thắng, phường Sơn Phong, là sư cô.
Bệnh nhân có ngồi ăn chung phòng với bệnh nhân số 461 nhưng không nói chuyện. Sau đó có gặp gỡ với một số Phật tử vào tụng kinh tại chùa và cũng không nói chuyện. Hiện bệnh nhân ho khan, mệt mỏi, đau nhức toàn thân, nhiệt độ cơ thể là 37,6 độ C.
Tại chùa Bảo Thắng, phường Sơn Phong là sư cô. Bệnh nhân không tiếp xúc trực tiếp với bệnh nhân số 461. Trong một tháng gần đây, bệnh nhân có tiếp xúc với các ni cô trong chùa và những Phật tử đến tụng kinh hàng ngày.
Bệnh nhân sống chung phòng với hai sư cô khác trong chùa, sau đó được cách ly tại chùa lấy mẫu và hiện tại chưa có dấu hiệu bất thường.
Vào chiều qua, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Vĩnh Sương, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp cùng Chi cục Hải quan Cửa khẩu Quốc tế Vĩnh Sương kịp thời ngăn chặn 41 người nhập cảnh trái phép bằng đường thủy.
Trước đó vào khoảng 6 giờ 30 phút cùng ngày, trong lúc thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát trên sông.
Tổ công tác phát hiện 8 phương tiện thủy chạy từ hướng Campuchia về Việt Nam nên tiến hành dừng phương tiện kiểm tra.
Phát hiện trên phương tiện có chở 20 người lớn và 21 trẻ em, tất cả đều không có giấy tờ hợp pháp, không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc Việt Nam.
Qua làm việc được biết, các hộ gia đình trên sông trú tại tỉnh Siem Reap và tỉnh Pursat của Campuchia do hoàn cảnh sống khó khăn.
Nên có ý định trốn về Việt Nam sinh sống tại Đồng Tháp và Tây Ninh.
Sau khi được lực lượng chức năng phối hợp cùng các ban ngành đoàn thể địa phương tuyên truyền vận động quay trở lại Campuchia tiếp tục làm ăn sinh sống.
Nhất là trong thời gian dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến phức tạp, số người này đã đồng ý quay trở lại Campuchia.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, các chuyến bay đi và đến Đà Nẵng cũng như xe khách liên tỉnh tạm dừng hoạt động.
Người dân được khuyến cáo ở trong nhà, chỉ ra đường khi thực sự cần thiết.
Tuy nhiên, bằng đường biển đã xuất hiện tình trạng tàu cá chở người từ Đà Nẵng về các địa phương để trốn khai báo và cách ly.
Sự việc xảy ra vào ngày 30 tháng 7.
Bằng đường biển, một tàu đánh cá đã chở 9 người từ Đà Nẵng ra Huế.
Đồn biên phòng Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Đồn biên phòng Lăng Cô, tỉnh Thừa Thiên Huế phối hợp phát hiện xử lý.
Hai người sống tại Đà Nẵng được tạo điều kiện theo thuyền cá vào lại thành phố.
Bảy người có hộ khẩu thường trú tại huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế về địa phương khai báo cách ly tại nhà.
Lai lịch của cái phương tiện này là rõ ràng.
Tàu thì ở Đà Nẵng nhưng mà gia đình quê thì ở Huế.
Lai lịch rõ ràng thì chúng tôi đã thông báo cho Lăng Cô.
Bởi vì có địa chỉ lai lịch về những phương tiện này về ở đó.
Thì chúng tôi đã thông báo cho biên phòng Lăng Cô kiểm tra.
Để tránh tình trạng người dân tiếp tục bằng đường biển từ Đà Nẵng đi ra các địa phương khác để trốn khai báo cách ly.
Đồng thời quản lý để không xảy ra tình trạng xuất nhập cảnh trái phép bằng đường biển.
Thời gian qua, các trạm biên phòng tại thành phố Đà Nẵng đã tăng cường quân số, kiểm tra chặt chẽ tàu thuyền ra vào.
Kiểm tra các phương tiện ra vào và đặc biệt là kiểm soát chặt chẽ lượng người và phương tiện xuất nhập qua trạm này.
Để tránh cái tình trạng có những trường hợp lợi dụng để đi ra vào không phép.
Chứ không có, nói chung là bọn tôi ngoài biển cũng lo lắm.
Biết hết chứ, thông tin là bọn tôi biết hết.
Ngoài biển có tàu bờ sao sao là bọn tôi biết hết.
Nên thành thử bọn tôi đi đường đi hồi hồi đi hồi chỗ nào là về chỗ đó, không có dám đi các tỉnh các chỗ khác nữa.
Cùng với công tác kiểm tra, kiểm soát, lực lượng biên phòng đã tổ chức tuyên truyền, nhắc nhở ngư dân.
Về việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Phân luồng lượng tàu thuyền ra vào các cảng để tránh tụ tập đông người.
Mặt khác, các thuyền viên trên tàu quá trình xuất nhập cảnh đều được kiểm tra thân nhiệt và cấp phát khẩu trang.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đang điều tra vụ án Nguyễn Văn Xuân cùng đồng phạm.
Can tội giết người và gây dối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 27 tháng 12 năm 2000.
Tại đường 351 thuộc thôn Kiều Trung, xã Hồng Thái, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Trong quá trình khám nghiệm hiện trường.
Có tạm giữ xe mô tô nhãn hiệu Yamaha Jupiter màu đỏ.
Có số khung là RLCG 5B 950 CI 140413, số máy 5B95.
Để phục vụ yêu cầu điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng thông báo.
Truy tìm chủ sở hữu hoặc những người có liên quan đến chiếc xe mô tô trên.
Liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng.
Địa chỉ số 4 Lê Đại Hành, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Hoặc điều tra viên Nguyễn Đức Toàn.
Điện thoại 0914 486 955 để giải quyết.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phùng Trung Hiệp.
Sinh năm 1959, hộ khẩu thường trú tại 156 Đặng Quốc Trinh.
Phường Lê Thanh Nghị, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản xã hội chủ nghĩa.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vũ Nhậm, sinh năm 1939, hộ khẩu thường trú.
Tại công ty thương nghiệp Cẩm Giàng, huyện Cẩm Giàng, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này có bàn tay phải bị thương ở ngón giữa.
Và đối tượng Đỗ Thị Nhã, sinh năm 1972, hộ khẩu thường trú.
Tại tổ 8 cụm 5 phường Bắc Sơn, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản của công dân.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy luôn sẵn sàng tiếp nhận
Mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.